Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay thứ Bảy ngày 24 tháng 2, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Hôm nay kỷ niệm 170 năm ra đời tác phẩm Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản.
Lễ dâng hương khai xuân tại Hoàng Thành Thăng Long.
Từ ngày 1 tháng 7, tăng thuế bảo vệ môi trường đối với mặt hàng xăng.
Trong phần tin quốc tế, Liên Hợp Quốc hoãn bỏ phiếu.
Về lệnh ngừng bắn tại Syri.
Mỹ dự kiến mở đại sứ quán tại Israel ở Jerusalem vào tháng 5 tới.
Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản do Karl Marx và Engels soạn thảo.
Lần đầu tiên được công bố trước toàn thế giới.
Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản là cương lĩnh đầu tiên.
Của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Ngọn cờ dẫn dắt giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Tiến hành cuộc đấu tranh chống lại ách áp bức bóc lột của chủ nghĩa tư bản.
Đi lên chủ nghĩa xã hội và tiến tới chủ nghĩa cộng sản.
Đã 170 năm trôi qua, dù thế giới đã trải qua biết bao biến đổi thăng trầm.
Thế nhưng tuyên ngôn Đảng Cộng sản vẫn luôn luôn là cơ sở lý luận khoa học.
Ngọn cờ tư tưởng, ngôi sao dẫn đường và kim chỉ nam.
Cho hành động của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Đập phá máy móc, đốt công xưởng, bãi công đòi tăng lương, giảm giờ làm.
Với những khẩu hiệu như sống trong lao động hoặc chết trong chiến đấu, Cộng hòa hay là chết.
Đó là những cuộc đấu tranh của giai cấp công nhân ở các nước Anh, Pháp, Đức vào đầu thế kỷ XIX.
Tất cả những cuộc đấu tranh đó đều thất bại do thiếu một lý luận cách mạng và một tổ chức lãnh đạo.
Trong hoàn cảnh đó, tuyên ngôn Đảng Cộng sản ra đời.
Điều này đã làm cho phong trào đấu tranh của giai cấp công nhân có sự.
Chuyển biến về chất dẫn đến sự ra đời của các đảng cộng sản và hệ thống xã hội chủ nghĩa sau này.
Thì họ đấu tranh bằng đấu tranh hình thức đấu tranh kinh tế thôi.

Con đường cách mạng mà tuyên ngôn vạch ra đã đưa hàng tỷ quần chúng lao động, hàng trăm quốc gia, dân tộc.
Thoát khỏi thân phận bị bóc lột, áp bức, nô dịch, vươn tới địa vị người làm chủ, có cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc.
Tư tưởng cốt lõi xuyên suốt trong tuyên ngôn là giải phóng con người khỏi những áp bức.
Bất công của xã hội và sự thắng lợi bước đầu của công xã Paris, sự thành công của các cuộc cách mạng dân chủ tư sản.
Đặc biệt là sự thắng lợi của cách mạng tháng 10 Nga và hệ thống xã hội chủ nghĩa trên thế giới được thiết lập đã chứng minh điều đó.
Cái giá trị lớn nhất là tôi nghĩ đến bây giờ vẫn còn trường tồn, đó là cái giá trị nhân văn.
Quan tâm đến con người, giải phóng con người, giải phóng mọi cái sự áp bức, bóc lột, bất công cho con người.
Tự do của tất cả mọi người thì là tự do của một người.
Và ngược lại thì tự do của một người cũng là cái tự do cho tất cả mọi người.
Đối với Việt Nam được soi sáng bởi tư tưởng tuyên ngôn của Đảng Cộng sản nói riêng và chủ nghĩa Mark Lenin nói chung.
Năm qua, Đảng Cộng sản Việt Nam vượt qua biết bao khó khăn thử thách.
Huy động được mọi nguồn lực của đất nước, kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh thời đại.
Giành thắng lợi vẻ vang trong cách mạng dân tộc dân chủ và đang từng bước tiến hành cách mạng xã hội chủ nghĩa.
mục đích các đảng cộng sản việt nam là tự do của tất cả mọi người
Của Đảng Cộng sản Việt Nam hoàn toàn phù hợp với tư tưởng cơ bản và chủ đạo của tuyên ngôn.
Đó là giải phóng toàn thể xã hội khỏi áp bức bóc lột, thực hiện dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh là cơ sở lý luận này, phương pháp luận, nhiều nguyên lý và nguyên tắc hoạt động.
Chúng ta thì hiển nhiên là tuyên ngôn là một cái văn phẩm xã hội chủ nghĩa tiêu biểu.
Và nó sẽ có rất nhiều những cái chỉ dẫn mà các cái thế hệ sau này cứ tiếp tục sẽ khai thác.
Nhìn lại chặng đường hơn 30 năm đổi mới, chúng ta càng nhận thức sâu sắc hơn và tin tưởng vững chắc vào các giá trị tuyên ngôn của Đảng Cộng sản.
Về những nguyên lý cơ bản của thế giới quan cách mạng.
Đó là cơ sở lý luận và phương pháp luận để Đảng ta tổ chức và lãnh đạo cách mạng nước ta đi tới thắng lợi.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Học thuyết Mark Lenin nói chung.
Tuyên ngôn Đảng Cộng sản nói riêng.
Luôn luôn sinh động và không ngừng phát triển.
Tuyên ngôn của thời đại đấu tranh.
Xóa bỏ mọi áp bức bất công.
Xây dựng một xã hội ngày càng tốt đẹp.
Sáng nay ngày 24 tháng 2.
Tại Điện Kính Thiên.
Khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Đã tổ chức lễ dâng hương.
Tưởng nhớ các bậc tiên đế, các bậc hiền tài.
Đã có công với nước.
Buổi lễ bao gồm nhiều nghi thức truyền thống.
Như lễ rước nghi trượng.
Dâng hương, tế lễ.
Và nhiều hoạt động văn hóa dân gian.
Như là múa rồng, chống hội.
Trong không gian linh thiêng của Hoàng thành Thăng Long.
Lễ dâng hương khai xuân là một hoạt động.
Tâm linh thành kính.
Hướng về cội nguồn tiên tổ.
Tôn vinh các giá trị truyền thống của Thăng Long Hà Nội.
Cùng với nhiều hoạt động trưng bày triển lãm.
Biểu diễn âm nhạc dân gian.
Đã tạo không khí vui tươi phấn khởi.
Của mùa xuân mới.
Thu hút đông đảo khách tham quan du xuân.
Thưa quý vị, thành phố Ekaterinburg.
Thủ phủ vùng Ural, miền trung nước Nga.
Là một trong những nơi tập trung.
Nhiều người Việt Nam làm ăn sinh sống nhất.
Trên toàn lãnh thổ Liên bang Nga.
Trải qua 25 năm hình thành và phát triển.
Cộng đồng người Việt Nam tại Uran.
Đã trở nên vững mạnh và luôn hướng về quê hương.
Trung tâm Thương mại Hà Nội.
Và trung tâm thương mại Tagansky.
Ekaterinburg nằm sát nhau.
Đây là nơi tập trung đông bà con người Việt.
Làm ăn buôn bán tại vùng Ural.
Khoảng hơn 300 tiểu thương.
Về cơ sở vật chất.
Hai trung tâm thương mại này khang trang sạch sẽ.
Và khá vệ sinh ngăn nắp.
Theo lời kể của bà con ta.
Những người Việt Nam đầu tiên tìm đến mảnh đất Uran.
từ những năm một nghìn chín trăm chín mươi
Chủ yếu theo diện lao động.
Trải qua 25 năm hình thành và phát triển.
Cộng đồng người Việt Nam tại Ekaterinburg.
Đã đông và vững mạnh nhất.
Ở Liên bang Nga.
Với khoảng hơn 1.000 người Việt Nam.
Và đặc điểm ở cái vùng này.
Về mặt kinh tế.
Thì là đây là vùng công nghiệp nặng.
Và rất là lâu đời.
Nga rất là mạnh về công nghiệp nặng.
Cho nên là cũng không phải là dễ dàng.
Bởi vì là.
Doanh nghiệp chúng ta thường.
Thì là trong nước thì nhỏ lẻ.
Khi mà gặp những cái ngành công nghiệp nặng.
Thì máy móc đều đắt tiền.
Hoặc là có công nghệ cao.
Thì cái câu chuyện này.
cũng phải rất là kiên nhẫn
Có thể làm được.
Không dừng lại ở đó.
Hội người Việt Nam tại Ekaterinburg.
Đang phối hợp với Tổng lãnh sự quán.
Có những bước đi thiết thực.
Nhằm xây dựng một cộng đồng người Việt Nam.
Vững mạnh tại Ekaterinburg.
Với ba định hướng chính.
Là kinh tế, giáo dục và đối ngoại.
Tổng lãnh sự và Hội người Việt.
Cũng đặt mục tiêu.
Thúc đẩy quan hệ với chính quyền thành phố.
Nâng cao vị thế và tiếng nói.
Của người Việt Nam tại Ekaterinburg.
Hiện người dân Nga bản địa.
Rất có cảm tình với sự thân thiện.
Của người Việt, các món ăn và cà phê.
Của Việt Nam.
Tôi rất thích ẩm thực Việt Nam.
Gần như ngày nào tôi cũng tới đây.
Để thưởng thức ly cà phê Việt Nam.
Với sữa đặc rất khác biệt.
So với cà phê của chúng tôi.
Tôi rất thích không khí.
và những người Việt Nam thân thiện.
Ở quán cà phê Sài Gòn.
Tôi cũng rất ấn tượng với các món ăn truyền thống.
Của Việt Nam như phở, nem.
Rất khác biệt với các món ăn của chúng tôi.
Mặc dù cuộc sống ở Ekaterinburg.
Cũng như toàn nước Nga.
Còn có những khó khăn.
Nhưng giống như những người Nga.
Cộng đồng người Việt Nam tại Uran.
Tin chắc rằng những khó khăn chỉ là tạm thời.
Và sẽ có thể khắc phục được.
Thưa quý vị.
Bệnh xá Công an tỉnh Lào Cai.
Có nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ.
tuy nhiên vào năm hai nghìn mười bảy
Thì bệnh xá đã được công nhận.
Là đủ điều kiện thực hiện các dịch vụ.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cho người dân.
Đây vừa là cơ hội.
Song cũng đồng thời là thách thức lớn.
Để đội ngũ cán bộ bệnh xá.
Có thể khẳng định vai trò của mình.
Trên mặt trận bảo vệ và chăm sóc sức khỏe.
Cho nhân dân trên địa bàn.
Điều trị bệnh tiểu đường.
Đã nhiều năm nay.
Bà Triệu Thị Náy thường xuyên phải đến thăm khám.
Tại các cơ sở y tế.
Lần đầu tiên đến khám tại bệnh xá công an tỉnh Lào Cai.
Bệnh nhân này đã thực sự hài lòng.
Bởi cách tiếp đón niềm nở.
Sự tư vấn nhiệt tình và năng lực chuyên môn tốt.
Của đội ngũ cán bộ y bác sĩ tại đơn vị.
Kể từ tháng 7 năm 2017.
Bệnh xá công an tỉnh Lào Cai.
Được Bảo hiểm xã hội Việt Nam cấp mã.
Cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Cho nhân dân trên địa bàn.
Điều đó đồng nghĩa với số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị tăng lên.
Áp lực công việc với đội ngũ cán bộ của bệnh xá.
Từ đó cũng nặng hơn.
Tuy nhiên, với phương châm đến tiếp đón niềm nở.
Ở chăm sóc tận tình.
Về dặn dò chú đáo.
Các y bác sĩ của bệnh xá đã thực hiện tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Trau dồi ý đức.
Phục vụ tốt nhất cho việc khám và điều trị.
Không chỉ của cán bộ chiến sĩ mà còn cả của người dân.
Công tác y tế nói chung.
Và đặc biệt là công tác y tế.
Trong lực lượng công an.
Thường xuyên phải chú trọng vào.
Và cái thái độ.
Và cái tinh thần phục vụ.
Đặt lên hàng đầu.
Sau đó là cùng với.
Và y đức.
Thường xuyên đáp ứng yêu cầu.
Để phục vụ.
Tốt cái công tác.
Trước mắt là khám.
Chữa bệnh phục vụ.
Cho lực lượng công an.
Trong lực lượng công an tỉnh.
Và đặc biệt là trong năm 2000.
Vừa qua thì chúng tôi đã.
Làm tốt công tác là.
Khám bệnh bảo hiểm cho nhân dân.
Thực hiện tinh thần khám bệnh kỹ.
Chẩn đoán chính xác.
Dùng thuốc đúng phác đồ.
Mỗi năm bệnh xá công an tỉnh Lào Cai đã đón tiếp.
Và điều trị vượt cao so với chỉ tiêu giường bệnh.
Và có một điều đặc biệt là.
Chỉ trong vài tháng đầu tiên.
Triển khai khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đã có hàng trăm lượt bệnh nhân là nhân dân.
Các dân tộc trên địa bàn đến khám và điều trị. Cái đơn giản nhất đó là cái mà là thái độ trách nhiệm của người bác sĩ đối với bệnh nhân, chứ không phải là của đồng chí đồng đội hay là của ấy đó, mà trách nhiệm của người gia đình, của gia đình của mình với gia đình của mình, đấy là gọi coi như là gia đình của mình. Thế nên là đầu tiên là cái thái độ sau đó thì.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi làm sao mà bệnh nhân được hưởng cái bảo hiểm tối đa nhất. Thế và hai nữa là cái trang thiết bị rồi nó đảm bảo về vô khuẩn.
Máy móc rồi con người.
Cũng như là nhà cửa nó cũng phải sạch sẽ.
Và phải đặc thù.
Phải ưu tiên tối đa.
Và hướng dẫn bệnh nhân, tư vấn bệnh nhân rất là chú đáo.
Sự nỗ lực phấn đấu của đội ngũ cán bộ.
Y bác sĩ tại bệnh xá công an tỉnh Lào Cai.
Đã góp phần khẳng định vai trò.
Vị trí của người chiến sĩ áo trắng.
Trên mặt trận y tế.
Bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ.
Và nhân dân các dân tộc.
Xứng đáng với truyền thống và những phẩm chất cao quý.
Của người thầy thuốc.
Thực hiện tốt lời dạy của Bác, thầy thuốc như mẹ hiền.
Dù giá dịch vụ y tế đã điều chỉnh tăng cao.
Thế nhưng chất lượng dịch vụ y tế vẫn dậm chân tại chỗ.
Đây là báo cáo mới nhất của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đưa ra.
Đặc biệt là chất lượng phòng bệnh.
Vẫn còn kém rất xa.
Những bất hợp lý này đang đổ lên đầu người bệnh.
Tại nhiều địa phương.
Chi phí giường bệnh cao hơn rất nhiều.
So với tiền thuốc.
Trong tổng chi phí khám chữa bệnh.
Về vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trước ngày 28 tháng 2.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết.
Thời gian gần đây, người nuôi cá bớp.
Khu vực đảo Hòn Chuối gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi cá bị bệnh mù mắt rất nhiều.
Dẫn đến chết hàng loạt.
Khu vực đảo Hòn Chuối có 25 hộ.
Đang nuôi cá bớp với hơn 180 lồng.
Số lượng hơn 30 con.
Thông thường, cá bớp nuôi đến trọng lượng.
Từ 8 đến 10 kg.
Thì người nuôi xuất bán.
Có thời điểm tỷ lệ cá bớp bị bệnh mù mắt.
lên đến 40.
Người nuôi cá bớp nghi ngờ cá bị mù mắt.
Do nguồn nước ô nhiễm.
Hoặc do sứa biển bám vào khiến cá bị ghẻ lở, mù mắt.
Cũng vì lẽ đó.
Mà người nuôi cá lồng bè trên đảo Hòn Chuối.
Không có cá để bán.
Dù giá cá hiện tăng cao.
Trước tình trạng trên.
Ngư dân nuôi cá bớp đã gửi mẫu cá bị bệnh.
Đến Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Để sớm tìm ra nguyên nhân.
Và đưa ra giải pháp khắc phục kịp thời.
Cho bà con nuôi cá.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hải Phòng.
Vừa tổ chức tiêu hủy đàn gà gần 3.000 con.
Bị nhiễm cúm Ah5N6.
Của gia đình ông Mai Văn Tình.
Ở thôn Văn Tiến.
Xã Đại Bản, huyện An Dương.
Trước đó vào ngày
mười ba tháng hai
Gia đình ông Tình phát hiện hai con gà bị chết.
Và đã gửi mẫu bệnh phẩm đi xét nghiệm.
Nhưng kết quả âm tính với virus cúm.
Cơ quan thú y đã hướng dẫn.
Gia đình ông Tình cách phòng bệnh cho đàn gia cầm.
Nhưng đến chiều ngày 18 tháng 2.
Số gà chết tăng lên.
Gia đình ông Tình đã báo cáo với.
Ủy ban nhân dân xã Đại Bản.
Chi cục Thú y Hải Phòng.
Các cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm.
Xác định đàn gia cầm nhà ông Tình.
Nhiễm cúm Ah5N6.
Ngay sau đó, các cơ quan chức năng.
Đã tiến hành thiêu hủy đàn gia cầm.
Sau khi tiến hành tiêu hủy toàn bộ.
Số gà còn lại.
Cơ quan thú y đã lập chốt tạm thời.
và lập biên bản thống kê số lượng gia cầm.
Trong khu vực để quản lý, giám sát dịch.
Các đơn vị cũng tiến hành.
Rắc vôi bột khử trùng môi trường xung quanh vùng dịch.
Từ ngày mùng 3 Tết đến nay.
Ngư dân các xã ven danh thắng quốc gia.
Đầm Âu Loan, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Chúng đậm tôm đất tự nhiên.
Với giá từ 150 đến 300 nghìn đồng một kg.
Tùy theo kích cỡ.
Trung bình mỗi ngày ở đây.
Một người có thu nhập khoảng 500.000 đồng.
Theo bà con ngư dân.
Tôm đất xuất hiện nhiều trên đầm Âu Loan.
Là do thời tiết đang dần ấm lại.
Sau nhiều ngày mưa lạnh.
Bình quân mỗi đêm.
Một miệng chấn của một ngư dân.
Khai thác bằng lưới.
Thu về ít nhất từ 2 đến 3 kg tôm đất.
Không chỉ mang lại thu nhập cao cho.
Còn có quan niệm sẽ mang lại nhiều may mắn trong năm mới.
Tôm đất là đặc sản tự nhiên nước lợ.
Rất quý trên đầm Âu Loan.
Là món ăn ngon tươi sống, bổ dưỡng.
Nên mặc dù bán với giá khá cao.
Từ 150 đến 300 nghìn đồng một kg.
Nhưng ngư dân ven đầm.
Vẫn không đủ tôm cung ứng cho thị trường.
Nhiều ngày qua.
Bà con phải tạm gác lại chuyện vui chơi.
Tranh thủ khai thác tôm đất.
Kiếm thêm thu nhập.
Lấy may những ngày đầu năm mới.
Đến hẹn lại lên.
Cứ sau Tết là thị trường lao động.
Lại rơi vào tình trạng mất cân đối cung cầu.
Tuy nhiên những năm gần đây thì đã ổn định hơn.
Có được kết quả này là bởi các doanh nghiệp.
Đã chủ động hơn trong việc giữ chân lao động.
Còn về phía người lao động.
Thì cũng ngày càng hiểu rõ hơn.
Ý nghĩa của một chỗ làm lâu dài.
Ngay sau kỳ nghỉ lễ.
Vào ngày đầu tiên ra quân sản xuất, công ty này.
Đã có 100% công nhân quay trở lại làm việc.
Nhiều năm trở lại đây.
Việc thiếu hụt lao động sau Tết.
Đã không còn là nỗi lo của công ty.
Bởi hầu hết công nhân đều mong muốn.
Được gắn bó lâu dài với công việc của mình.
Tôi thấy thì công ty rất là quan tâm đến anh chị em công nhân.
Và chế độ, mọi chế độ đối với công nhân như thế.
Tôi cũng cảm thấy là hài lòng.
Và tôi có mong muốn là công ty ngày một phát triển.
Để bọn tôi có công ăn việc làm ổn định.
Xác định người lao động gắn bó lâu dài với công ty.
Là một trong những yếu tố sống còn của doanh nghiệp.
Vì vậy mọi dịp lễ Tết.
và chế độ của công nhân đều được công ty quan tâm.
Chăm lo đầy đủ.
Từ đó giúp người lao động yên tâm làm việc.
Nâng cao năng suất.
Và đem lại lợi ích thiết thực cho công ty.
Tôi cũng được hưởng chế độ thai sản ở công ty.
Và tôi thấy là cũng được rồi anh ạ.
Còn chế độ thưởng Tết thì là.
Tết thì ai làm.
Được đều ngày công.
Thì công ty cũng thường.
so với mấy người
so với mức năng lực

Tặng quà cho những lao động mà gắn bó làm việc của công ty.
Một năm trở lên.
Và được tặng thưởng vào cái tháng lương thứ 12, thứ 13 và 14.
Bên cạnh cái công tác thi đua khen thưởng hàng năm.
Để đánh giá cái khả năng lao động làm việc.
Của từng lao động.
Thì cái yếu tố này đã là cái điều làm thúc đẩy.
Cái khả năng lao động gắn bó với công ty.
Và trước Tết cũng như là sau Tết.
Thì người lao động không có ý tưởng.
Là thay đổi cái đơn vị làm việc.
Cũng như là cái vị trí làm việc của mình.
Theo kết quả kiểm tra của Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội.
So với những năm trước.
Tình hình công nhân lao động đến nay cơ bản ổn định.
Người lao động ngày càng gắn bó hơn.
Với doanh nghiệp, rất ít tình trạng nghỉ việc.
Ngay trong ngày 6 tháng Giêng.
Ngày đầu tiên khai xuân.
Có nhiều doanh nghiệp đạt 100% lao động đi làm.
Trở lại sau kỳ nghỉ Tết.
Có được kết quả này là nhờ chế độ phúc lợi.
Của doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Người lao động cũng nhận thức được trách nhiệm của mình.
Và có phần đóng góp không nhỏ.
Từ tổ chức công đoàn.
Đối với các lãnh đạo doanh nghiệp.
Chúng tôi cũng vận động.
Rồi thuyết phục và kiến nghị với họ là.
Họ nên có những chính sách.
Để thu hút người lao động.
Để ổn định và không phải đào tạo lại.
Và tuyển dụng mới.
Về phía người lao động thì chúng tôi cũng khuyến nghị với anh em.
Rằng là có lẽ là không có cái cách gì khác.
Chúng ta đã có một cái quá trình công tác.
Của doanh nghiệp rồi.
Chế độ được bảo đảm rồi đời sống được nâng lên.
Công đoàn thì có luôn luôn đứng bên cạnh.
Để bảo vệ cho nên anh em yên tâm.
Sự gắn bó của công nhân lao động đối với việc làm.
Sẽ bền chặt hơn.
Hơn so với những năm trước.
Tuy rằng vẫn còn có những cái.
Vùng này vùng kia vẫn xảy ra.
Những cái tình trạng mà bỏ việc nhảy việc.
Nhưng mà tôi cho rằng là nó không có nhiều.
Không có nhiều, không có những biến động lớn.
Hình thành những cái.
Cái chỗ lõm lớn.
Của cái thị trường lao động.
Với một khởi đầu thuận lợi.
Và thị trường lao động ổn định như hiện nay.
dự báo tình trạng lao động
Tình hình sản xuất kinh doanh đầu năm.
Của các doanh nghiệp sẽ có nhiều khởi sắc.
Từ đó góp phần nâng cao năng suất.
Cải thiện đời sống cho công nhân lao động.
Tạo sự gắn kết ngày càng chặt chẽ.
Giữa doanh nghiệp và người lao động.
Tại kỳ họp thứ 8.
Quốc hội khóa 12 đã thông qua luật thuế.
Bảo vệ môi trường.
Có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Theo thống kê của Bộ Tài chính.
Tổng số thu thuế bảo vệ môi trường.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
Là gần 151.000 tỷ đồng.
Tại luật thuế bảo vệ môi trường.
Quy định biểu khung thuế của từng hàng hóa.
Thuộc đối tượng chịu thuế.
Đồng thời quy định giao Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Căn cứ vào biểu khung thuế tại luật.
Để quy định mức thuế cụ thể.
Đối với từng loại hàng hóa chịu thuế.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với từng hàng hóa.
Thuộc đối tượng chịu thuế bảo vệ môi trường.
Cũng đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định cụ thể.
Chẳng hạn đối với các loại xăng dầu mỡ nhờn.
Thì xăng trừ ethanol là 3.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay là 3.000 đồng một lít.
Dầu diesel 1.500 đồng một lít.
Dầu hỏa, dầu ma rút, dầu nhờn.
chín trăm linh đồng một lit
Mỡ nhờn 900 đồng một kg.
Bộ Tài chính đề xuất từ ngày 1 tháng 7.
Sẽ tăng thuế bảo vệ môi trường với nhiều mặt hàng.
Xăng, dầu mỡ nhờn, dầu nhờn.
Riêng xăng, cơ quan này đề xuất tăng.
Từ 3.000 đồng mỗi lít lên 4.000 đồng.
Dầu diesel tăng từ 1.500 đồng một lít.
Lên mức trần 2.000 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn.
Tăng từ 900 đồng một lít.
Lên mức trần 2.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn tăng mức thuế từ 900 đồng một kg.
Lên mức trần 2.000 đồng một kg.
Lý giải nguyên nhân tăng thuế bảo vệ môi trường.
Đối với mặt hàng xăng dầu.
Bộ Tài chính cho biết do thuế nhập khẩu giảm mạnh.
Hiện thuế nhập khẩu với xăng.
Hiện áp dụng là 20.
Và với các loại dầu là 7.
Tuy nhiên, sau khi thực hiện các cam kết.
Cắt giảm thuế nhập khẩu.
Thì mức thuế nhập khẩu ưu đãi thực tế.
Mà Việt Nam thu được với xăng chỉ là 10%.
Và đối với dầu các loại là.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cho biết.
Ngày 19 tháng 3 tới đây.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Cùng 6 đồng phạm trong vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả.
Nghiêm trọng và lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng.
Của PVN vào ngân hàng thương mại.
Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Hội đồng xét xử gồm 5 người.
Hai thẩm phán và 3 hội thẩm nhân dân.
Do thẩm phán Nguyễn Thị Xuân Thu.
Làm chủ tọa, hai kiểm soát viên.
Trần Thị Thanh Huyền và Nguyễn Thị Hồng Vân.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Ngoài ra, tòa án và viện kiểm sát.
Còn bố trí thêm một thẩm phán.
Hai hội thẩm nhân dân.
Kiểm sát viên dự khuyết tại phiên tòa.
Tham gia phiên tòa còn có khoảng 20 luật sư.
10 người làm chứng.
Nguyên đơn dân sự là PVN.
Một tổ chức và 7 cá nhân.
Có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra.
Trong 10 ngày.
Từ ngày 19 đến ngày 29 tháng 3.
Xét xử cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Bảy bị cáo trong vụ án này.
Bao gồm Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Hội đồng thành viên PVN.
Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN.
Ninh Văn Quỳnh, nguyên kế toán trưởng.
Kiêm trưởng ban tài chính kế toán.
Và Kiểm toán PVN.
Bị cáo nguyên là thành viên.
Hội đồng thành viên PVN gồm.
Vũ Khánh Trường, Nguyễn Xuân Thắng.
Nguyễn Thanh Liêm, Phan Đình Đức.
Cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội cố ý làm trái quy định.
Của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại điều 165 khoản.
3 Bộ luật hình sự năm 1999.
Riêng bị cáo Ninh Văn Quỳnh.
Bị truy tố thêm về tội.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 280 khoản 4.
Điểm A Bộ luật Hình sự năm 1999.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Hữu Thuyên.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Trú ở khối 2 thị trấn Diễn Châu.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong khi đó tại Kiên Giang.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Minh.
Cũng đã bắt giữ một đối tượng.
Chở thuốc lá lậu.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai đã thực hiện 5 vụ.
Lấy trộm 8 TV màn hình phẳng.
Tại các trường mầm non trong khoảng thời gian chưa đầy một tháng.
Số TV trộm được.
Thuyên đều bán lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an huyện đã thu hồi được 2 TV.
Được biết, đối tượng Nguyễn Hữu Thuyên.
Trước đây từng có 5 tiền án về tội.
Trộm cắp và cướp giật tài sản, trốn trại.
Lần cuối ra tù cách đây hơn 3 năm.
Tại Kiên Giang, nhận được tin báo của người dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Minh.
Đã tiến hành bắt giữ Bạch Thị Trang.
ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Khi người này đang dùng xe máy.
Chở 800 bao thuốc lá lậu hiệu Hero.
Tại cơ quan công an, Trang khai nhận.
Đối tượng thường dùng xe máy chở thuốc lá lậu.
Từ biên giới Campuchia về huyện An Minh.
Bán để kiếm lời.
Mỗi chuyến chở từ 500 đến dưới 1.000 bao.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an.
Tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế.
Liên Hợp Quốc hoãn bỏ phiếu.
Về lệnh ngừng bắn tại Syria.
Mỹ dự kiến mở.
tại israel ở jerusalem vào tháng năm tới

Ở Jerusalem vào tháng 5 tới.
Các cuộc đàm phán căng thẳng.
Về dự thảo nghị quyết yêu cầu.
Lệnh ngừng bắn 30 ngày tại Syri.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đã rơi vào thế bế tắc.
Và Liên Hợp Quốc đã phải hoãn bỏ phiếu.
Về vấn đề này tới trưa nay.
Theo kế hoạch, lệnh ngừng bắn nhằm cho phép.
Các hoạt động vận chuyển hàng cứu trợ nhân đạo.
Cũng như là sơ tán bệnh nhân.
Tại khu vực Đông Ghouta của Syri.
Theo nghị quyết do Thụy Điển và Coet soạn thảo.
Lệnh ngừng bắn có hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Sau khi được thông qua.
Cho phép hoạt động vận chuyển hàng nhân đạo.
Và sơ tán y tế được bắt đầu sau đó 48 giờ.
Tuy nhiên, Nga yêu cầu lệnh ngừng bắn.
Sẽ không áp dụng đối với tổ chức.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và nhóm al Qaeda.
Điều này cho phép chính phủ Syri tiếp tục.
Các cuộc tấn công, đặc biệt là ở tỉnh Idlib.
Các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu.
Nga, Đức, Pháp đều đang kêu gọi.
Một lệnh ngừng bắn khẩn cấp ở Syri.
Bộ Tài chính Mỹ vừa công bố.
Gói biện pháp trừng phạt mới.
Đối với một cá nhân.
Bảy công ty và 28 tàu thuyền.
Của Triều Tiên.
Nhằm ngăn cản các hoạt động vận tải đường biển.
Và kinh doanh của các công ty này.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ.
Steven Mnuchin khẳng định.
Các biện pháp mới này nhằm vào các thực thể.
Mà Triều Tiên sử dụng để lách các lệnh trừng phạt.
Trong khi đó, phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Vẫn là mục tiêu chung.
Mà cả Mỹ và Hàn Quốc đều đang hướng tới.
Song Seoul và Washington đều đang thể hiện.
Quan điểm khác biệt để đạt được mục tiêu này.
Phía Hàn Quốc thì cho rằng.
Các cuộc đối thoại hướng tới phi hạt nhân hóa.
Bán đảo Triều Tiên và đối thoại liên triều.
Không thể diễn ra tách biệt.
Phía Mỹ lại cho rằng.
Các chiến dịch gia tăng sức ép tối đa.
Nhằm vào Triều Tiên đã mang lại những kết quả khả quan.
Về phần mình.
Triều Tiên ngày hôm qua tái khẳng định quyết tâm.
Phát triển năng lực tên lửa và hạt nhân.
Đồng thời bác bỏ cáo buộc của Mỹ.
Cho rằng năng lực hạt nhân của Triều Tiên.
Là mối đe dọa đối với an ninh và hòa bình thế giới.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết.
Trong dự thảo ngân sách tài khóa.
Washington ưu tiên cung cấp tài chính.
Nhằm xây dựng trụ sở mới.
Của Đại sứ quán Mỹ tại Jerusalem.
Sau khi thống nhất được mẫu thiết kế.
Và kế hoạch xây dựng.
Dự kiến việc mở đại sứ quán Mỹ.
Tại Israel ở thành phố Jerusalem.
Sẽ diễn ra vào tháng 5 tới.
Kế hoạch mở đại sứ quán Mỹ.
Trùng với dịp kỷ niệm 70 năm Mỹ và Israel.
Thiết lập quan hệ ngoại giao.
Từ tháng 12 năm hai nghìn.
Chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Tuyên bố công nhận Jerusalem là thủ đô Israel.
Và khẳng định sẽ chuyển đại sứ quán nước này.
Từ Tel Aviv.
Về thành phố còn đang tranh chấp.
giữa Israel và Palestine.
Tuyên bố ngay lập tức vấp phải sự chỉ trích.
Của Palestine và nhiều quốc gia trên thế giới.
Sau đó, chính quyền Washington đã cắt viện trợ.
Cho người di cư Palestine.
Nhằm buộc Palestine chấp nhận kế hoạch.
Tái thiết hòa bình Trung Đông.
Do Mỹ khởi xướng.
Những diễn biến này đang làm suy yếu.
Vai trò trung gian của Mỹ.
Trong tiến trình hòa giải Israel và Palestine.
Đảng Dân Chủ đấu tranh cầm quyền.
Đã nhất trí đề cử đương kim Tổng thống.
Tái tranh cử nhiệm kỳ 2.
trong cuộc bầu cử dự kiến diễn ra vào năm hai nghìn mười chín
Hiện Phó Tổng thống Jusuf Kalla.
Cũng tuyên bố chạy đua.
Trong cuộc bầu cử tổng thống vào năm tới.
Theo kết quả khảo sát công bố.
Gần đây, Tổng thống Widodo.
Giành được tỷ lệ ủng hộ cao hơn.
Với các chính khách khác.
Trong cuộc bầu cử tổng thống.
cho nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Ngoài đảng cầm quyền.
Hiện vẫn chưa có chính đảng nào.
Tại Indonesia công bố ứng cử viên.
Đại diện ra tranh cử tổng thống.
Ủy ban bầu cử Indonesia.
Cũng đã công bố danh sách 14 chính đảng.
Đủ điều kiện để đề cử ứng cử viên.
Cho cuộc bầu cử tổng thống.
Và tham gia bầu cử quốc hội.
Dự kiến diễn ra vào ngày 17 tháng 4 năm.
Chiến dịch tranh cử sẽ bắt đầu vào tháng 10 tới.
Những năm gần đây, công tác sản xuất.
Năng lượng sạch của Trung Quốc.
Gặp tình trạng mất cân đối giữa cung và cầu.
Sản xuất nhiều mà tiêu thụ vẫn còn hạn chế.
Trong khi mạng lưới.
Truyền tải điện lại thiếu hụt.
Và không khả thi về mặt kinh tế.
Do đó, Bắc Kinh xác định công nghệ lưu trữ năng lượng.
Là một trong những phương án giải quyết.
Cần được chú trọng hàng đầu.
Theo Cục Năng lượng Quốc gia.
Nước này đã lãng phí 11,8% tổng sản lượng phong điện.
Và 6% tổng sản lượng điện mặt trời.
Cao hơn rất nhiều so với Mỹ và các nước Tây Âu.
Những địa phương có tiềm năng điện gió.
Và điện mặt trời của Trung Quốc.
Chủ yếu tập trung ở hai khu vực.
Tây Bắc và Tây Nam.
Lại có nền kinh tế chậm phát triển.
So với các địa phương ở miền Đông và miền Trung.
Chính vì vậy.
Nhu cầu tiêu thụ điện.
Đặc biệt là điện sạch lại không cao.
Để giải quyết bài toán này.
Trung Quốc xác định công nghệ lưu trữ năng lượng.
Là một trong những lĩnh vực quan trọng.
Cần tập trung nghiên cứu, đầu tư và phát triển.
Trung tâm dự trữ truyền tải điện gió.
Và điện mặt trời Trương Gia Khẩu, tỉnh Hà Bắc.
Là cơ sở thí điểm đầu tiên.
Trên toàn Trung Quốc.
Về mô hình hệ thống lưu trữ truyền tải năng lượng điện sạch.
Qua nhiều năm nỗ lực phát triển.
Công nghệ lưu trữ năng lượng của Trung Quốc.
Đã bắt đầu bước vào giai đoạn công nghiệp hóa.
Trên quy mô lớn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.